Tại thành phố Hồ Chí Minh, tạp chí Nhịp cầu Đầu tư phối hợp cùng công ty chứng khoán Thiên Việt công bố danh sách và tôn vinh 50 công ty kinh doanh hiệu quả nhất Việt Nam năm 2000.
Hoạt động được tổ chức nhằm tôn vinh những doanh nghiệp có quy mô lớn, tốc độ tăng trưởng mạnh và bền vững.
Đây là bảng xếp hạng có uy tín cao với sự tham vấn của các chuyên gia kinh tế hàng đầu và được tham chiếu từ các bảng xếp hạng uy tín thế giới như Bloomberg Business, Fortune, Forbes toàn cầu.
Top 50 được tôn vinh trên cơ sở đo lường kết quả kinh doanh các công ty liên tiếp 3 năm dựa vào 3 chỉ số tăng trưởng: doanh thu, lợi nhuận trên vốn sở hữu và lợi nhuận trên cổ phiếu.
Năm 2018, Công ty Cổ phần Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình có tỷ lệ tăng trưởng doanh thu kép 53,31%, lợi nhuận trên vốn chủ sở hữu đạt 33,4%, giá trị vốn hóa thị trường là 0,16 tỷ đô la Mỹ, lợi nhuận sau thuế đạt 629,87 tỷ đồng.
Mới đây, trong tháng 6 năm 2019,
Tập đoàn Hòa Bình liên tiếp trúng nhiều gói thầu xây dựng các tổ hợp căn hộ cao cấp, khu đô thị thương mại, nghỉ dưỡng du lịch quy mô hàng đầu cả nước.
Năm nay, nhóm 10 doanh nghiệp kinh doanh hiệu quả nhất vẫn là các cổ phiếu quen thuộc ở các ngành hàng tiêu dùng, bất động sản, công nghiệp nặng với những thương hiệu lớn như Công ty Cổ phần Đầu tư Thế giới Di động, Công ty Cổ phần Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình, Công ty Cổ phần Hàng không Vietjet, vân vân.